Những năm 1940 của thế kỷ trước, cuộc chiến tranh của nhân dân ta còn nhiều gian khổ.
Nhiều gia đình yêu nước đã không tiếc sức người, nuôi giấu, chăm sóc và bảo vệ cán bộ hoạt động cách mạng.
Gia đình cụ Trịnh Bá Vĩ là một trong số những gia đình có công với cách mạng đó.
Sáng hôm qua ngày 10 tháng 10, Hà Nội đã tổ chức lễ gắn biển công trình di tích cách mạng kháng chiến.
Tại gia đình cụ Trịnh Bá Vĩ, tri ân những đóng góp của gia đình với cách mạng.
Ngôi nhà của cụ Trịnh Bá Vĩ thuộc tổ 12, phường Yên Nghĩa, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Năm 1936, ngôi nhà này là nơi ra đời tri bộ Đảng Cộng sản Đông Dương.
Từ năm 1940 đến năm 1941, đây cũng là trụ sở làm việc bí mật của cơ quan văn phòng Trung ương Đảng.
Trụ sở tòa soạn báo và viết nghị quyết của cố Tổng Bí thư Trường Trinh.
Và các đồng chí lãnh đạo tiền bối tiêu biểu của Đảng ta.
Gia đình không tiếc gì.
Công sức bóp chắt trở lại để mà tần tảo nuôi các đồng chí cán bộ lãnh đạo hoạt động ở thời kỳ bí mật ấy.
Ông cụ Trịnh Bá Vĩ lúc bấy giờ có một cái cửa hàng thuốc ở thị xã Hà Đông.
Sau khi lời ý kiến của gợi ý của các đồng chí Nguyễn Lương Bằng và Trần Quốc Hoàn.
Thì ông cụ bán cái đi để góp phần lớn vào trong cái việc để nuôi anh em.
Và đồng thời cũng hoạt động cho cái dịch vụ mà in ấn nó được tốt hơn.
Sự kiện hôm nay thì.
Sẽ nhắc nhở các thế hệ đi sau là tiếp tục là bồi đắp cái tinh thần cách mạng và cái truyền thống yêu nước.
Để xây dựng cái quê hương cũng như là góp phần vào cái công cuộc xây dựng quận Hà Đông cũng như thành phố Hà Nội.
Văn minh hiện đại.
Năm 2002, với khoản tiền hỗ trợ nhà ở gia đình chính sách có công với cách mạng.
Cùng với sự đóng góp của con cháu trong giáo.
Họ, gia đình đã tu sửa, phục dựng lại ngôi nhà theo nguyên mẫu cổ xưa trên nền đất cũ từ thế kỷ trước.
Việc tổ chức gắn biển địa điểm lưu niệm sự kiện cách mạng kháng chiến tại gia đình cụ Trịnh Bá Vĩ.
Hôm nay là hoạt động ý nghĩa để tri ân những đóng góp của gia đình với cách mạng nước ta.
Thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc ta.